Dự án thí điểm làm sạch một đoạn sông Tô Lịch và góc Hồ Tây bằng công nghệ Nhật Bản.
Đã được thành phố Hà Nội triển khai từ ngày 16 tháng 5 năm 2019 với kết quả thu được khá tích cực.
Sau nửa năm triển khai thí điểm từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 11.
Hệ thống làm sạch sử dụng công nghệ Nano Bioreactor Nhật Bản.
Tại khu vực sông Tô Lịch sẽ được tháo rỡ.
Việc tháo dỡ khu trình diễn xử lý nước thải trên sông Tô Lịch là do đã hoàn tất các thủ tục thử nghiệm làm sạch.
Lấy mẫu theo quy định, đồng thời toàn bộ cá koi, cá chép Việt Nam sẽ được chuyển từ sông Tô Lịch sang khu trình diễn ở Hồ Tây.
Việc giữ lại khu thí điểm Hồ Tây theo đơn vị là để chứng minh chất lượng nước Hồ Tây sau xử lý sẽ không bị tái ô nhiễm.
Đơn vị cũng khẳng định hiện tượng cá chết hàng loạt ở Hồ Tây và một số hồ khác trên địa bàn thành phố sẽ không xảy ra.
Do chất lượng nước đã đạt các quy chuẩn Việt Nam của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, thành phố Hà Nội khởi động dự án thí điểm làm sạch một số đoạn sông Tô Lịch và góc Hồ Tây bằng công nghệ Nano Bioreactor.
Sau một thời gian thí điểm, nước sông Tô Lịch, Hồ Tây tại khu vực thí điểm có cải thiện theo chiều hướng tích cực, bớt mùi hôi và nước trong hơn.